Qatar vừa thành lập trung tâm sử dụng trí tuệ nhân tạo AI để vận hành 22.000 camera quản lý đám đông tại các sân vận động dịp World Cup 2022.
Qatar dự kiến sẽ đón 1,2 triệu người, lượng khách đông đảo chưa từng có tới nước này dự World Cup diễn ra từ ngày 20 tháng 11 đến ngày 18 tháng 12.
Sự kiện quy mô như vậy đặt ra thách thức rất lớn đối với Qatar trong đảm bảo an ninh.
Trước tình hình đó, Qatar đã thành lập trung tâm chỉ huy và điều khiển có tên là Aspire, tập hợp 100 kỹ thuật viên, chuyên gia chống khủng bố và an ninh mạng cùng với các quan chức Qatar và FIFA thay nhau làm việc suốt ngày đêm để giám sát hình ảnh từ 22.000 camera an ninh ở 8 sân vận động.
Với hệ thống camera và khả năng phân tích dữ liệu của AI, nhân viên tại trung tâm sẽ cảnh báo quy mô đám đông, vận hành các cổng ra vào, giữ cho nguồn nước và hệ thống điều hòa tại sân vận động hoạt động được hiệu quả.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn